Đeo khẩu trang cũng như là găng tay và sát khuẩn theo đúng quy định của chính phủ. Hiện Bệnh viện Thận Hà Nội đã tiến hành lấy mẫu xét nghiệm sàng lọc cho 142 cán bộ y tế, trong đó 27 cán bộ y tế là đối tượng tiếp xúc gần, kết quả xét nghiệm toàn bộ đều âm tính. Có 512 trên 527 bệnh nhân ngoại trú chạy thận nhân tạo, trong đó 17 bệnh nhân là đối tượng tiếp xúc gần và 14 trên 14 bệnh nhân nội trú cũng cho kết quả xét nghiệm âm tính. Đúng một tuần sau khi bị cáo thực hiện hành vi chống người thi hành công vụ tại chốt kiểm dịch, Tòa nhân dân huyện Hưng Hà, tỉnh Thái Bình đã đưa vụ án ra xét xử.
Đây là vụ việc thứ hai trong đợt cao điểm chống dịch COVID-19 mà các cơ quan pháp luật đã thực hiện thủ tục rút gọn trong tố tụng hình sự.
Sáng nay, Tòa án Nhân dân huyện Hưng Hà, tỉnh Thái Bình mở phiên xét xử sơ thẩm bị cáo Trần Văn Mạnh, trú tại xã Tây Đô, huyện Hưng Hà về tội chống người thi hành công vụ.
Khoảng 17 h 30 phút ngày 8 tháng 4 năm 2020, Trần Văn Mạnh điều khiển xe máy, không đội mũ bảo hiểm, không đeo khẩu trang, đi từ nhà sang thôn Tiên La, xã Đoan Hùng, huyện Hưng Hà để giao thịt bò.
Khi Mạnh đến chốt kiểm soát dịch COVID-19 của xã Thống Nhất thì một cán bộ làm nhiệm vụ tại đây yêu cầu Mạnh dừng xe.
Giải thích việc bắt buộc phải đeo khẩu trang, đo thân nhiệt và khai báo y tế.
Mạnh không chấp hành mà còn có lời nói lăng mạ, xúc phạm và dùng ghế inox hành hung nhân viên tại chốt kiểm dịch.
Ngày 9 tháng 4, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Hưng Hà ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can, tạm giam Trần Văn Mạnh về tội chống người thi hành công vụ.
Hành vi của Trần Văn Mạnh thể hiện sự coi thường kỷ cương pháp luật, cản trở công tác phòng chống dịch bệnh trong cả nước.
Khi mà cả nước đang chung tay đồng lòng ngăn chặn, đẩy lùi dịch bệnh COVID-19. Xét tính chất mức độ, hành vi vi phạm pháp luật của Trần Văn Mạnh, Tòa án Nhân dân huyện Hưng Hà đã tuyên phạt bị cáo Trần Văn Mạnh 9 tháng tù giam.
Cũng với hành vi chống lại lực lượng thi hành công vụ khi đang tuyên truyền kiểm tra công tác phòng chống dịch COVID-19, đối tượng Nguyễn Văn Thiện, trú tại thị trấn Vân Canh, tỉnh Bình Định, vừa bị khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam.
Trước đó vào sáng ngày 11 tháng 4, tổ phản ứng nhanh phòng chống dịch COVID-19 của Ủy ban nhân dân thị trấn Vân Canh, huyện Vân Canh triển khai lực lượng tuyên truyền và kiểm tra công tác phòng chống dịch COVID-19 trên địa bàn.
Khi đến khu phố Tân Thuận, tổ công tác phát hiện quán cà phê do Nguyễn Văn Thiện làm chủ vẫn mở và có rất nhiều người tụ tập uống cà phê.
Tổ công tác đã tiến hành nhắc nhở chủ quán và đề nghị mọi người ra về.
Lúc này Thiện từ trong quán xông ra có hành vi chửi bới, lăng mạ đoàn kiểm tra.
Đồng thời dùng hung khí đuổi đánh các thành viên trong đoàn.
Ngay sau đó, công an thị trấn Vân Canh đã khống chế, bắt giữ Thiện và thu giữ hung khí.
Trong khi cả nước đang căng mình chống dịch Covid-19, người người, nhà nhà thực hiện nghiêm chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ về giãn cách xã hội, hạn chế ra ngoài.
thì tại một số địa phương vẫn xuất hiện
Phương vẫn xuất hiện tình trạng thanh thiếu niên tổ chức đua xe trái phép, đua xe liên tỉnh.
Nguy hiểm hơn, các đối tượng này còn rất manh động, sẵn sàng chống trả lại người thi hành công vụ, gây thương vong cho cán bộ chiến sĩ khi đang thực hiện nhiệm vụ.
Chỉ cần thông qua mạng xã hội, các đối tượng thanh thiếu niên đã nhanh chóng tụ tập để bắt đầu cho màn dạo chơi với tử thần.
Trong khi cả nước đang thực hiện biện pháp cách ly xã hội.
Thì vấn nạn đua xe này vừa gây ảnh hưởng đến công cuộc phòng chống dịch, vừa gây mất an ninh trật tự.
Ánh mắt sợ hãi của các thanh niên tuổi mới lớn thích thể hiện.
Khác hẳn với cảm giác hò hét, rú ga gây náo loạn các tuyến phố Hà Nội.
Chính hành vi coi thường pháp luật này đã phải trả giá.
Sau sự việc vào đêm ngày bảy tháng 4, mùng 8 tháng 4 vừa qua.
Công an quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội đã khởi tố hình sự đối với 15 đối tượng để điều tra tội gây rối trật tự công cộng.
Trong thời điểm cao điểm.
Cả nước đang dồn mọi nguồn lực trong thực hiện công tác phòng chống dịch bệnh Covid 19.
Kể từ khi mà Thủ tướng Chính phủ ra cái chỉ thị 16 về việc giãn cách xã hội.
Cái hành vi của đối tượng này thể hiện cái sự đầu tiên là cái coi thường, cái tính coi thường pháp luật.
Cái hai là cũng coi thường cái bản thân sức khỏe của đối tượng.
Đã không thực hiện đúng cái việc cách ly xã hội để đảm bảo an toàn phòng dịch cho bản thân mình.
Cũng như là cho gia đình, thậm chí cho người khác.
Cháu biết là nhà nước đang có hiệu lệnh cấm người dân.
Không cho phép người dân ra đường nhiều.
Nhưng mà cháu vẫn ra đường, cháu đi đua cả bạn cháu.
Đi qua đua qua phố Huế, Lóc Hầm, Hồ Gươm, phố Cổ, đoạn ngang ngang Hàng Đào.
Tận dụng đường xá vắng vẻ, các quái xế được dịp thi triển khả năng.
Lạng lách đánh võng trên các tuyến phố chưa đủ.
Nhóm thanh niên này thậm chí còn đua cả trên cao tốc.
Đây là đoạn clip ghi lại nhóm thanh niên cả nam và nữ.
Chạy trái phép trên đường cao tốc Liên Khương, Brin.
Các quái xế nhoài người nằm trên xe.
Phóng từng cặp với tốc độ 100 km trên một giờ với sự cổ vũ của đồng bọn.
Gây nguy hiểm cho các phương tiện khác khi lưu thông.
Nguy hiểm hơn là các đối tượng đua xe đã tăng thêm cảm giác mạnh.
Bằng cách sử dụng ma túy.
Đây là các thanh thiếu niên mới lớn bị bắt.
Khi chuẩn bị thực hiện cuộc đua tại khu vực đồi vắng.
Gần trung tâm thể thao Lâm Đồng.
Thậm chí còn sắm cả loa bật nhạc mạnh để đua.
Tiến hành kiểm tra nhanh, 4 người dương tính với ma túy.
Thứ nhất là về pháp luật.
Hai là về không hiểu biết về tất cả về cái xã hội bây giờ nó như thế nào.
Tụ tập đua xe như thế là rất là trái phép và nguy hiểm.
Đáng nói, số lượng đối tượng tụ tập đua xe trái phép ngày càng đông và phức tạp.
Chỉ trong tối ngày 11 tháng 4 và rạng sáng ngày 12 tháng 4.
Công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai đã phát hiện khống chế hàng trăm đối tượng tham gia đua xe trái phép.
Trong lúc kiên quyết ngăn chặn.
Đồng chí Phan Đức Mạnh, thành viên tổ tuần tra.
đã bị đối tượng Nguyễn Hoàng Khánh, quê tỉnh Sóc Trăng đâm gãy chân phải.
Hành vi đua xe trái phép mà gây hậu quả nghiêm trọng.
Ví dụ như là gây thương tích từ 31% trở lên hoặc dẫn đến hậu quả chết người.
Hoặc là gây thiệt hại từ tài sản của người khác mà từ 50 triệu đồng trở lên.
Hoặc là đã bị xử phạt hành chính rồi mà tiếp tục còn vi phạm.
Thì người vi phạm sẽ bị truy cứu trách nhiệm hình sự theo quy định tại điều 266 Bộ luật Hình sự năm 2015.
Thì lực lượng công an trên cả nước đã xử lý không ít trường hợp tụ tập gây rối trật tự công cộng.
Đua xe trái phép, đặc biệt là những đối tượng này tỏ ra khá manh động liều lĩnh.
Một số đối tượng còn cố tình chống người thi hành công vụ, gây thương tích cho lực lượng làm nhiệm vụ.
Chỉ có thể diễn tả chung cho tất cả những phản ánh bức xúc của người dân về hành vi đua xe trái phép.
Là sự liều lĩnh và nguy hiểm từ các đối tượng gây nỗi ám ảnh cho người tham gia giao thông.
Tình trạng này nhức nhối hơn khi hiện nay có không ít đối tượng tuổi đời còn rất trẻ là học sinh, sinh viên.
Lợi dụng được nghỉ học do dịch bệnh COVID-19 gây mất an ninh trật tự.
Do đó cần phải có những giải pháp để xử lý tình trạng này.
Những hình ảnh này ghi lại được trên một tuyến đường của tỉnh Bạc Liêu.
Lấn chiếm lòng đường và sử dụng xe phân khối lớn để sẵn sàng cho cuộc đua trái phép.
Ngay lập tức, các đối tượng đã bị lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Bạc Liêu ngăn chặn bắt giữ.
Các đối tượng đều là thiếu niên tuổi mới lớn, đua đòi, thích thể hiện.
Thanh thiếu niên tuổi hầu như là trẻ trẻ thanh thiếu niên không sử dụng các cái xe mà ABFA đó để tăng trang lại rồi gắn mấy cái bô đam, bô móc bô để chạy nẹt bô gây rối mất an ninh trật tự, mất trật tự an toàn giao thông. Thực hiện nghiêm túc chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Mệnh lệnh của Bộ trưởng Bộ Công an, lực lượng công an cả nước đã tập trung điều tra.
xử lý quyết liệt những hành vi vi phạm pháp luật trong thời gian cả nước phòng chống dịch bệnh covid mười chín
Duy trì các tổ công tác 141 ứng trực từ sáng đến đêm.
Ngoài việc xử lý vi phạm giao thông, tổ công tác tập trung đấu tranh chấn áp các loại tội phạm.
Đặc biệt trong thời điểm ban đêm luôn phức tạp về tình hình an ninh trật tự.
Khi tình trạng tụ tập đua xe trái phép đang diễn biến phức tạp ở nhiều địa phương trên cả nước. Lực lượng hình sự đã phối hợp với cả các.
vừa phòng chống dịch vừa đảm bảo an ninh trật tự
Vừa phòng chống dịch vừa đảm bảo an ninh trật tự, lực lượng công an thường xuyên tuần tra tại các tuyến phố trọng điểm.
Khi phát hiện thanh thiếu niên tụ tập, lập tức kiểm tra hành chính. Bố trí lựa chọn thời điểm và địa điểm để làm sao đảm bảo an toàn, bắt giữ được đối tượng và không gây thương vong, thiệt hại gì về cho đối tượng cũng như lực lượng vây bắt. Thì này là ứng với mỗi một cái tình huống cụ thể thì.
Hợp lý nhất. Pháp luật đã quy định rất rõ các hành vi đua xe trái phép, tổ chức đua xe hay cổ vũ đua xe trái phép.
Tùy theo mức độ, có thể bị xử lý hành chính hoặc truy cứu trách nhiệm hình sự.
Song vẫn chưa đủ sức răn đe khi mà các đối tượng chưa đủ 16 tuổi.
Chỉ chưa đầy một tuần, hai vụ đua xe trái phép, chống người thi hành công vụ đã khiến hai chiến sĩ công an hy sinh.
Một chiến sĩ phải cắt bỏ 1/3 đùi phải khi tuổi đời còn trẻ.
Rõ ràng, khi mà vấn nạn đua xe ngày càng táo tợn và manh động thì đã đến lúc cần mạnh tay trừng trị.
Coi vấn nạn đua xe là tội phạm và cần xử lý hình sự.
Khi mà mọi người đang tích cực chống dịch như vậy thì những đối tượng này lại thờ ơ.
Thậm chí coi thường thách thức pháp luật, lợi dụng cái việc mà thực hiện cách ly xã hội đường vắng vẻ.
Thì các đối tượng này đã tổ chức đua xe trái phép.
Đây, cái hành vi vi phạm pháp luật vào thời điểm này là hành vi rất đáng trách, rất đáng lên án.
Và cần phải có những chế tài nghiêm minh của pháp luật.
Trong trường hợp này thì các đối tượng này nếu không đủ căn cứ để xử lý hình sự về tội đua xe trái phép.
Thì cũng phải xử lý hình sự về cái tội gây rối trật tự công cộng.
Đấy thì mới đủ để có thể là răn đe phòng ngừa.
Qua việc này cũng là thể hiện là một cái ý thức pháp luật trong một bộ phận nhỏ.
Thanh thiếu niên mà chưa được cái sự quản lý của giáo dục của gia đình đúng mức.
Dẫn đến là các đối tượng có những vi phạm thì cũng rất mong là trong thời gian tới.
Thì các cái gia đình có con em thì đẩy mạnh cái việc quản lý giáo dục con em.
Trong việc thực hiện đúng nghiêm.
Cái quy định về giãn cách xã hội cũng như là giáo dục con em là chấp hành đúng cái quy định của pháp luật.
Không có các cái sai phạm mà bị xử lý.
chúng ta đang trong giai đoạn cao điểm phòng chống dịch covid mười chín
Rất cần sự đồng lòng chung tay góp sức của mỗi người dân bằng cách ở nhà và hạn chế ra đường.
Hãy trân trọng thành quả mà các lực lượng ở tuyến đầu đang gắng sức, nỗ lực ngăn chặn dịch lây lan.
Đừng để công cuộc chống dịch bị ảnh hưởng, đừng để máu phải đổ khi ngăn chặn các hành vi vô pháp.
Thưa quý vị.
Thiếu thiết bị y tế đang là tình trạng chung của rất nhiều quốc gia bị ảnh hưởng của dịch bệnh COVID-19.
Trong đó, khẩu trang để phục vụ các nhân viên y tế và người dân phòng dịch là mặt hàng thiếu nhất.
Trước nhu cầu khẩu trang tăng cao cả ở trong nước cũng như là các quốc gia trên thế giới.
Việc chuyển đổi sang sản xuất mặt hàng này để thích ứng với những biến động của dịch bệnh.
Được xem là giải pháp hiệu quả cho các doanh nghiệp dệt may Việt Nam vào lúc này.
Đặc biệt khi năng lực sản xuất khẩu trang của các doanh nghiệp Việt Nam đã đáp ứng đủ nhu cầu phòng chống dịch ở trong nước.
Thì xuất khẩu là điều mà chúng ta cần làm ngay tại thời điểm này.
Toàn bộ hoạt động sản xuất mặt hàng chăn ga gối đệm đã tạm dừng.
Thay vào đó, công ty trách nhiệm hữu hạn Vicore Phú Thọ đầu tư hàng chục tỷ đồng để chuyển đổi dây chuyền sang sản xuất khẩu trang.
Với năng lực cung cấp khoảng 2 triệu khẩu trang kháng khuẩn một tháng phục vụ phòng dịch.
Doanh nghiệp này không chỉ nhắm đến thị trường nội địa mà còn hướng đến thị trường xuất khẩu.
Sau khi có dịch Covid-19 xảy ra thì anh em tập trung coi như là toàn bộ cán bộ kỹ sư nghiên cứu và đã thành công cái tấm kháng khuẩn.
Hiện nay lại tiếp tục coi như chúng tôi đã coi như là cải tiến dây chuyền để sản xuất cái bông để làm cái khẩu trang kháng khuẩn theo cái tiêu chuẩn 870 của Bộ Y tế.
Và đã được coi như là cơ quan nhà nước có thẩm quyền xác nhận.
Theo Bộ Công Thương.
Chỉ tính riêng khoảng 50 doanh nghiệp đã có báo cáo với Bộ Công Thương.
Năng lực sản xuất khẩu trang đã lên đến 9 triệu chiếc một ngày, tức là khoảng 200 triệu chiếc mỗi tháng.
Trong đó 60% là khẩu trang vải đạt tiêu chí phòng chống dịch.
Với năng lực của ngành dệt may trong nước, Việt Nam không chỉ cung cấp đủ khẩu trang phòng dịch cho thị trường nội địa.
Mà còn có thể trở thành một quốc gia xuất khẩu khẩu trang vải lớn trên thế giới.
trước tiên chúng ta phải đảm bảo khả năng cung ứng đầy đủ
Chúng ta phải đảm bảo cái khả năng cung ứng đầy đủ cái nguồn khẩu trang.
Để giúp cho người dân và các đối tượng trong xã hội có thể thực thi được các cái biện pháp để phòng chống dịch nó có hiệu quả.
Bộ Công Thương được Thủ tướng giao nhiệm vụ là phải phối hợp cùng với Bộ Y tế.
Để tổ chức huy động các nguồn lực trong sản xuất, cung ứng đầy đủ các khẩu trang.
Các loại cho cái người dân để đảm bảo cái yêu cầu trong phòng chống dịch bệnh.
Trong lúc thị trường khẩu trang thế giới đang khan hiếm.
Khẩu trang vải đang được coi là những sản phẩm cứu cánh cho các doanh nghiệp trong ngành dệt may khi dịch bệnh bùng phát.
Tuy nhiên, việc xuất khẩu khẩu trang vải không đơn giản, ngoài đáp ứng được nhiều thủ tục phức tạp.
Thì các tiêu chuẩn để sản phẩm này có thể xuất khẩu vẫn chưa có hoặc đang được xây dựng.
Theo quan điểm của chúng tôi thì nghĩ rằng là đề nghị là chính phủ cùng với lại các bộ.
Hãy nghiên cứu cho các doanh nghiệp để tạo nên các cơ chế để làm thế nào thuận lợi.
Ngoài cái việc mà dự trữ cho quốc gia để phòng chống dịch.
Và một số hiện nay khẩu trang đã dư thừa thì là tìm các cái biện pháp.
Hữu hiệu để hỗ trợ cho các doanh nghiệp để được xuất khẩu ra nước ngoài.
Tôi cũng thấy đây là một cơ hội thời trong.
với khẩu trang có nhu cầu lớn và ngoài ra thì có những đơn hàng khác
có những công việc khác cũng đánh những chất khó khăn khó khăn

Hàng khác và những cái công việc khác của ngành thì chắc là gặp khó khăn. Tôi nghĩ là việc nếu chúng ta kịp thời chuyển hướng như vậy và nhận được những cái đơn hàng tốt thì cũng là một cái rất là quý thời điểm này.
Trước đó, tại cuộc họp thường trực chính phủ về chống dịch COVID-19 vào chiều ngày 13 tháng 4.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã đồng ý cho xuất khẩu khẩu trang y tế.
Và các thiết bị bảo hộ chống dịch cho các quốc gia chịu ảnh hưởng nặng nề.
Trên tinh thần nước ta đã có đủ nhu cầu dự trữ.
Trong bối cảnh ngành dệt may đang gặp nhiều khó khăn.
Việc tranh thủ sản xuất và xuất khẩu khẩu trang vải không chỉ là giải pháp giúp doanh nghiệp bớt khó khăn.
Mà còn tạo nguồn thu ngoại tệ từ xuất khẩu.
Tiếp theo chương trình, xin mời quý vị cùng theo dõi bản tin nhịp sống 24 trên 7 từ trường quay phía Nam.
Kim Thảo xin kính chào quý vị.
Quý vị đang theo dõi bản tin nhịp sống 24 trên 7.
Kính thưa quý vị, liên quan đến việc phát hiện thi thể người đàn ông bị cuốn trong bao tải.
Trên vỉa hè đường Phan Văn Trị, phường 10, quận Gò Vấp, tp Hcm.
Như truyền hình Công an Nhân dân đã đưa thông tin.
Chiều nay thì cơ quan điều tra đã xác định được danh tính nạn nhân là ông Đinh Phú Cường.
Sinh năm 1972, ngụ phường 6, quận Tân Bình.
Khoảng 22 h 30 phút tối ngày 13 tháng 4, một công nhân đi thu gom rác thải sinh hoạt.
Trên đường Phan Văn Trị, phường 10, quận Gò Vấp, tp hcm.
Thì phát hiện một thi thể nam giới được cuốn trong bao tải ở ven đường.
Tiếp nhận tin báo, công an địa phương đã có mặt phong tỏa hiện trường để phục vụ công tác điều tra.
Phòng cảnh sát hình sự, phòng kỹ thuật hình sự công an thành phố.
Viện kiểm sát và các đơn vị liên quan, sau đó đến khám nghiệm hiện trường, điều tra xác minh vụ việc.
Nạn nhân được xác định là ông Đinh Phú Cường, sinh năm 1972, phụ phường 6 quận Tân Bình.
Trong người nạn nhân có một lá đơn xin việc với bút tích bất thường.
Ghi rõ địa chỉ nơi ở của ông Cường.
Hiện công an đang trích xuất camera tại khu vực để phục vụ công tác điều tra làm rõ vụ án.
Nhằm đảm bảo ngăn chặn dịch Covid-19 và an toàn cho nhân viên y tế.
Sáng nay thì Trung tâm Kiểm soát bệnh tật Tp Hcm, gọi tắt là HCDC, đã triển khai thử nghiệm camera ảnh nhiệt.
Tại chốt kiểm tra liên ngành phòng chống dịch Covid-19 ở trạm cầu Đồng Nai hướng về thành phố Hồ Chí Minh.
Chỉ mất chưa đến 5 giây, toàn bộ người trên phương tiện ô tô đã được kiểm tra thân nhiệt theo đúng quy định.
Camera quét qua từng người lập tức hiển thị thân nhiệt của người đó.
Với thiết bị này giúp rút ngắn thời gian kiểm tra y tế so với cách đo thân nhiệt từng người đang triển khai phổ biến hiện nay.
Đặc biệt là không gây ủng.
Giao thông, camera ảnh nhiệt lần đầu tiên được Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Tp hcm đưa vào sử dụng.
Tại chốt chặn kiểm tra y tế trên quốc lộ 1, khu vực cầu Đồng Nai.
Thời gian đo chỉ vài giây, hiển thị thời gian thực, giảm thời gian xếp hàng và không chạm trực tiếp vào người.
Với những ưu điểm này, tới đây Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật thành phố sẽ phổ biến thiết bị camera ảnh nhiệt.
Tại nhiều chốt chặn kiểm tra y tế khác trên địa bàn.
Sáng nay ngày 14 tháng 4, hơn 300 cán bộ chiến sĩ thuộc Bệnh viện 30 tháng 4, cơ quan đại diện tại thành phố Hồ Chí Minh.
Cục Truyền thông Công an Nhân dân và các đơn vị Công an Nhân dân phía Nam đã tình nguyện hiến máu.
Với tinh thần một giọt máu cho đi, một cuộc đời ở lại.
Và những giọt máu quý giá này sẽ đóng góp tích cực vào ngân hàng máu cứu giúp người bệnh.
Trong thời cảnh là dịch bệnh hiện nay.
Trước tình cảnh thiếu máu trong mùa dịch Covid-19, Bệnh viện 30 tháng 4 Bộ Công an đã phối hợp với các đơn vị.
Vận động cán bộ chiến sĩ tham gia hiến máu cứu người.
Trong bối cảnh giãn cách xã hội, nhân viên y tế đã bố trí việc tiếp đón và lấy máu.
Đảm bảo quy trình phòng dịch SARS-CoV-2.
Các khâu đăng ký khám sàng lọc, xét nghiệm sàng lọc, hiến máu được bố trí riêng biệt.
Đảm bảo giãn cách đúng quy định.
Chỉ trong buổi sáng, ban tổ chức đã vận động và tiếp nhận hơn 300 đơn vị máu.
Từ cán bộ chiến sĩ Công an Nhân dân phía Nam.
Kính thưa quý vị.
Thực hiện chỉ thị 16 của chính phủ về cách ly xã hội nhằm tránh nhiễm và lây lan dịch Covid-19.
Nhiều người dân đã chủ động ở nhà để tránh tiếp xúc với người ngoài.
Tuy nhiên thì trước những hóa đơn, không ít người đang bức xúc và cho rằng đang ở tâm mùa dịch.
Nhưng ngành điện lực vẫn áp dụng biểu giá cũ để tính tiền là gây bất lợi cho người dân.
Đã lớn tuổi lại mở tiệm tóc tại nhà.
Nên dù chỉ thị 16 về cách ly xã hội đã có hiệu lực từ ngày 1 tháng.
Thì mọi sinh hoạt và sử dụng thiết bị.
Điện trong gia đình ông Nguyễn Quốc Tuấn gần như không có gì thay đổi so với trước.
Kể cả việc ra khỏi nhà.
Tuy nhiên, hóa đơn tiền điện tháng 4 năm 2020 tăng 100.000 đồng một cách không rõ ràng.
Đã làm ông cảm thấy khó hiểu.
Chênh lệch thì khoảng là 100.000 cho những cái tháng vừa qua.
Hàng tháng thì tôi nhận được cái biên lai của điện lực gửi đến.
Thì tôi biết là tôi có nghĩa là xài bao nhiêu ký.
Còn tháng này thì tôi không có nhận được.
Đấy là tôi chỉ qua tin nhắn thôi.
Thì tôi cũng không biết là bao nhiêu thì tôi hơi thắc mắc vấn đề.
Không biết là do điện lên hay là do xài nhiều hay như thế nào đó.
Nhưng mà với tôi, gia đình tôi thì hầu như là nó không có dao động nhiều.
Nó bị sinh hoạt nó rất là bình thường.
Tại chung cư này, trường hợp chỉ tăng 100.000 đồng như của ông Tuấn lại là trường hợp hiếm gặp.
Đa số tăng từ vài trăm đến cả triệu đồng, thậm chí gấp đôi so với tháng thông thường.
Chị Lâm Vũ Thanh Thảo mua lại căn hộ tại chung cư Masteri Thảo Điền, quận 2 vào đầu ngày 10 tháng 3 năm 2020.
Với ý định bán lại, chị Thảo đã thuê thợ tới sửa nhà và chỉ tốn 3 ngày thi công.
Sau đó do dịch bệnh không có ai tới hỏi mua nên suốt thời gian này cho tới khi chỉ nhận được hóa đơn thì căn hộ này luôn đóng cửa.
Tuy nhiên mới đây chị nhận tin từ điện lực qua mã PI, đồng hồ điện kế, nhà mình thông báo chị phải đóng số tiền xấp xỉ.
Thời gian vừa qua thì do giãn cách xã hội thì người dân ở nhà nghỉ nhiều, họ sử dụng điện nhiều.
Khi mà sử dụng điện nhiều thì cái lũy kế nó nhân lên số tiền cao quá, dẫn đến là cư dân xuống là hỏi về sao lý do sao nay tiền điện cao.
Qua đây thì ban quản lý cũng kiến nghị bên điện lực thì cũng có cái thông báo để giải.
Giải thích cái việc mà tăng điện tăng như thế nào cho nó hợp lý, hay là để ban quản lý sẽ trao đổi với người dân khi người dân thắc mắc.
Đồ điện tử tôi chưa có cho vào, tivi, tủ lạnh, máy giặt là chưa có.
Thành ra vì không có người ở. Nhưng vừa rồi là tôi thanh toán tiền điện online á.
Tôi vào tôi truy cập cái mã PE của tôi thì tôi thấy là số tiền điện tôi phải trả cho cái tháng này từ ngày 6 tháng 3 đến ngày 5 tháng 4 là 1.798.000.
Trong khi là mùa dịch, tôi đâu có ở đây. Nhà nước cách ly thì tôi ở nhà của tôi chứ cái căn này tôi mới mua mà tôi đâu có ở, tôi đang làm nội thất.
Cái hóa đơn của tháng 4 là tính một số ngày từ tháng 3 qua nên là cái số ngày của tháng 4 là 31 ngày.
Còn hóa đơn của phát hành vào tháng 3 thì nó có một số ngày của tháng 2 và một số ngày tháng 3.
Cụ thể năm nay là 29, còn các năm trước là 28 ngày.
Như vậy thì riêng cái phần mà chênh lệch giữa hai cái hóa đơn là nó 2 ngày sử dụng điện của khách hàng thì tương đương với khoảng hơn 6%.
Yếu tố thứ hai đó là thời tiết nắng nóng.
Thì trong tháng 3 vừa qua và những cái ngày đầu tháng 4 thì có những thời điểm là lên 38 độ, bình quân theo dõi thì nó khoảng 35 36, rất là nhiều ngày trong cái thời gian này.
Mát thì cũng đã hoạt động nhiều nên là cái sản lượng điện sẽ.

Với tháng trước thì cái nhiệt độ nó chênh nhau khoảng 1 đến 2 độ.
Thì theo thống kê của chúng tôi thì nếu mà nhiệt độ có tăng 1 độ thì cái sản lượng điện tăng lên khoảng.

Như vậy thì riêng hai cái phần quy luật này thì nó đã tăng lên gần 10% rồi.
Về việc giảm giá.
Điện, Chính phủ đã đồng ý với các đề xuất của Bộ Công Thương. Theo đó, điện sử dụng trong.
Các tháng 4, tháng 5 và tháng 6 sẽ được giảm giá tương ứng tại các kỳ hóa đơn tiền điện tháng 5.
Tháng 6 và tháng 7. Cụ thể giảm 10% cho khách hàng sản xuất, kinh doanh ở tất cả khung giờ.
Và điện sinh hoạt của người dân từ bậc 1 đến bậc 4 dưới 300 kW mỗi tháng.
Tuy nhiên, nhiều ý kiến cho rằng việc học sinh phải học trực tuyến tại nhà.
Nhiều người bị thất nghiệp hoặc phải làm việc tại chỗ nên nhu cầu sử dụng điện là rất lớn.
Trong khi đó mức giảm chỉ 10% là quá thấp. Điều này là không phù hợp so với thiệt hại.
Mà người dân đang bị ảnh hưởng bởi dịch Covid-19 gây ra.